Tổng cục Quản lý thị trường vừa có công văn hỏa tốc gửi Cục Quản lý thị trường các tỉnh.
Thành phố yêu cầu tăng cường rà soát, kiểm tra.
Việc nhập khẩu các dây chuyền thiết bị cũ để sản xuất khẩu trang.
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố khẩn trương.
Chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan, y tế, khoa học và công nghệ, tài chính.
Thực hiện việc rà soát hoạt động nhập khẩu dây chuyền, thiết bị phục vụ sản xuất khẩu trang.
Nếu phát hiện dấu hiệu vi phạm thì tiến hành kiểm tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cục Quản lý thị trường tại các địa bàn biên giới phối hợp với các cơ quan hải quan.
Và các lực lượng chức năng liên quan tăng cường kiểm tra giám sát hoạt động nhập khẩu.
Vận chuyển tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở, các tuyến đường giáp ranh khu vực biên giới.
Nhằm phát hiện ngăn chặn kịp thời các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Đối với các hoạt động nhập khẩu dây chuyền, thiết bị phục vụ sản xuất khẩu trang.